Trong ngày hôm nay, vùng áp thấp sẽ dịch chuyển sang khu vực Thượng Lào.
Ở các tỉnh miền Bắc sẽ chịu tác động của một giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục đi ngang qua khu vực phía nam của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới này thì ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn còn có mưa rào và rông sấp xỉ ở nhiều nơi, nhưng lượng mưa thì có xu hướng giảm dần.
Đến trưa và chiều thì mưa giảm xuống diện giải rác và thậm chí là có lúc trời còn giảm mây và chuyển nắng nhẹ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời nhiều mây và vẫn xảy ra mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 30 đến 50 mm.
Vì thế mà trong ngày hôm nay trên hầu khắp các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Cũng như là các tỉnh vùng núi phía Bắc của khu vực phía Đông.
Vẫn duy trì nguy cơ cao về tình trạng lũ quét và sạt lở đất.
Do có mưa và mây nhiều suốt cả ngày nên nhiệt độ trong ngày hôm nay.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ duy trì ở mức thấp, trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cũng chỉ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Dự báo những cơn mưa rông ở miền Bắc sẽ còn kéo dài liên tục từ nay.
Cho đến sau ngày 6 tháng 8 thì mới giảm dần.
Với miền Trung, khu vực Thanh Hóa cũng như là phần phía bắc của tỉnh Nghệ An.
Là những nơi mà chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên hôm nay trời nhiều mây, mưa nắng gián đoạn, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Bình Thuận.
Không còn chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới nên trời không mưa, nắng giáo.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Ở phía nam khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục nằm trong vùng tác động của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Trong ngày hôm nay thì cả hai khu vực này vẫn còn có mưa ở nhiều nơi.
Riêng đối với khu vực miền Tây của Nam Bộ là vùng chịu tác động sớm và mạnh mẽ nhất.
Của gió mùa Tây Nam nên sẽ có mưa sớm, có nơi mưa to và có rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ thì nhiệt độ ở khu vực miền Tây sẽ giao động ở mức từ 29 đến 31 độ.
Còn tại miền Đông thì nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Trên biển, ở khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Tây Nam cường độ giảm còn cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Trong khi đó, ở các vùng biển phía nam khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Trong đêm nay và ngày mai đều có mưa rào và rông nhiều nơi, tầm nhìn xa ở mức thấp từ 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ rất cao về các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.